Tính từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã có gần 162.300 bệnh nhân khỏi trên tổng số hơn 369.200 ca mắc.
Đã có hơn 17,6 triệu liều vaccine được tiêm, dự kiến trong tháng 8 và tháng 9 thì chúng ta có thể được nhận hơn 16 triệu liều vaccine.
Trong khi đó, vào sáng ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết trong vòng 12 giờ qua đã ghi nhận 4 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 2 ca tại cộng đồng.
Trong một diễn biến khác, Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương vừa có công văn yêu cầu các sàn thương mại điện tử.
Ra soát và gỡ bỏ các loại máy thở, thuốc, thiết bị đo nồng độ oxy trong máu SPO2 vi phạm quy định thương mại.
Thời gian qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh, nhiều đối tượng quảng cáo bán các thiết bị hỗ trợ việc điều trị COVID-19 tại nhà.
Như các loại máy thở, thuốc, nhất là máy đo nồng độ oxy trong máu SPO2 với giá rất rẻ, chỉ vài chục nghìn đến vài triệu đồng.
Được mô tả là có thể dùng để đo chỉ số oxy trong máu, thậm chí có thể phát hiện SARS-CoV-2.
Các thiết bị đo nồng độ oxy có đặc điểm chung hoặc là nhái các thương hiệu uy tín hoặc có tên chung chung là oximeter.
Thiết kế nhỏ, dạng kẹp đầu ngón tay, dùng pin AAA, màn hình hiển thị hai thông số chính là SPO2, nhịp tim cùng nút bấm để khởi động.
Tuy nhiên, những thiết bị này có thiết kế lỏng lẻo, chất lượng nhựa kém, các mối nối không liền mạch, có thể dùng tay để gỡ phần máy.
Theo các chuyên gia y tế, các thiết bị đo SPO2 chỉ cần thiết đối với các F0 bắt đầu có triệu chứng, chứ không phải là để phát hiện người mắc bệnh.
SPO2 chỉ là một trong số những chỉ số giúp nhận biết sớm các trường hợp F có dấu hiệu chuyển nặng, phù hợp cho những ai đang theo dõi người thân đang là F tại nhà.
Bởi vậy, người dân không nên nghe theo quảng cáo rồi mua sắm đủ thứ thiết bị, nhiều khi không cần thiết mà còn đưa đến những chỉ số sai rất tai hại.
Liên quan đến vụ việc làm lây lan dịch bệnh tại xã Ngọc Chánh.
Xã Thanh Tùng, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Dơi đã ra quyết định khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể vào chiều ngày 16, sáng ngày 17 tháng 8, một cháu bé sinh năm 2010 trú tại xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Dơi có biểu hiện nôn ói, được gia đình đưa đến phòng khám của bác sĩ tại xã Thanh Tùng.
Tại đây, bệnh nhi được bác sĩ này trực tiếp khám, bán và tiêm thuốc điều trị mà bỏ qua việc sàng lọc, điều tra yếu tố dịch tễ của bệnh nhân để báo cáo cơ quan chức năng có biện pháp kiểm tra và ngăn chặn lây lan dịch bệnh trên địa bàn xã Ngọc Chánh và Thanh Tùng.
Hiện cháu bé đang là bệnh nhân F, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Dịch diễn biến phức tạp, khi mà cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn thì những người ở tuyến đầu chống dịch cũng phải đối diện với vô vàn nguy hiểm.
Với các chiến sĩ công an, đây cũng là quãng thời gian mà họ phải gác lại việc riêng, kìm nén cảm xúc nhớ nhà, nhớ người thân để dành toàn bộ thời gian, tâm trí và công sức cho nhiệm vụ đặc biệt trong trận chiến với kẻ thù vô hình.
Gia đình này có ba thế hệ gồm hai cháu nhỏ, bố mẹ hai bé và bà nội chung sống.
Thế nhưng gần 3 tháng nay, không chỉ những bữa cơm mà mọi sinh hoạt và quây quần bên nhau chỉ còn lại giữa bà và cháu.
Những thành viên còn lại là những chiến sĩ công an nhân dân đang thực hiện nhiệm vụ.
Ở tuyến đầu chống dịch và đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự. Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố cũng như là ban chỉ huy công an quận thì bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ chúng tôi luôn luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm trong việc là công tác phòng chống dịch. Đặc biệt là bên cạnh đó thì cán bộ chiến sĩ của công an phường 5 luôn luôn là đề cao tinh thần trách nhiệm cao nhất dưới sự chỉ đạo của ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường. Thì qua đó là gác lại chuyện gia đình cá nhân, bản thân chúng tôi là trên phương diện là luôn luôn đi đầu trong công tác phòng chống dịch.
Cũng ở tuyến đầu chống dịch, dù không phải trực tiếp làm nhiệm vụ tại các chốt.
Nhưng đại úy Lê Thị Xuân Quỳnh, vợ đại úy Phạm Xuân Tuyền, ngoài hoàn thành tốt các công việc tại trụ sở công an phường.
Cũng tích cực tham gia nhiều hoạt động phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân phường và quận.
Cũng như các đồng chí đồng đội trong cơ quan thì trực chiến 100% tại đơn vị.
Để cùng thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16.
Ngoài những công việc vẫn làm hàng ngày, bên cạnh đó thì chúng tôi cũng hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự.
Ở các điểm tiêm ngừa vaccine và cùng với cảnh sát khu vực đi vận động hỗ trợ vận động người dân.
Thực hiện nghiêm túc chỉ thị 16.
Bên cạnh đó thì hỗ trợ phối hợp với Ủy ban nhân dân phường thì phát.
Những phần quà hoặc là nhu yếu phẩm cho người dân.
Mặc dù làm cùng ngành và.
Nhà gần đơn vị, thế nhưng suốt gần 3 tháng qua, vợ chồng chưa được gặp nhau.
Hai con chưa được gặp bố mẹ.
Có chăng cũng chỉ đôi lần tranh thủ ghé nhà, nhưng cũng chỉ nhìn nhau từ xa.
Cũng như bao người khác, xa nhà, xa con là sẽ nhớ.
Những lúc như vậy, chiếc điện thoại là niềm an ủi giúp các thành viên trong gia đình được xích lại gần nhau.
Và những nỗi nhớ niềm thương cũng phần nào được sang sẻ.
tạm biệt mọi người rất giúp đỡ
mindings seeds mình th tám mươi năm t trong lúc đại ca không marketing milux tăng cấp về news cà phẩm
however đóa xuất động and tàm ca khả gree hay cho bà nhé nóng cra

đây là của các quý vị nhất